Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 992.735 ca nhiễm, đứng thứ 37 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 151 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 10.076 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 987.750.
Ca, trong đó có 841 237 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 4 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Ninh Bình, Yên Bái, Bắc Cạn và Cao Bằng.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh 400.
42 630 ca, Bình Dương 240 974 ca.
Đồng Nai 74 913 ca, Long An 36 122 ca, Tiền Giang 19 099 ca. Số bệnh nhân khỏi bệnh 844.054 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3 620 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2 617 ca.
Thở dòng oxy cao HFNC 588 ca, thở máy không xâm lấn 91 ca, thở máy xâm lấn 311 ca.
Số bệnh nhân tử vong, trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 69 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 22.765 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm.
So với thế giới, tổng số ca tử vong ở Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
số ca tử vong trên một triệu dân xếp thứ hai mươi tám trên bốn mươi chín quốc gia và vùng lãnh thổ
Đến nay đã thực hiện được 23 370 536 mẫu cho 62 976 831 lượt người.
Tình hình tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là chín mươi ba chín trăm sáu mươi hai
962 665 liều, trong đó tiêm mũi một là 62 806 992 liều, tiêm mũi hai là 31 một trăm.
Theo số liệu thống kê của trang mạng worldometer.info, cập nhật đến 6 giờ sáng ngày 11 tháng 11 giờ Việt Nam.
Tổng số ca mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 trên toàn cầu là 251 970.
bốn năm trăm linh năm ca, trong đó có 5 tám mươi năm 524 người tử vong.
Số ca mắc mới tại Hàn Quốc lần đầu tiên tăng trở lại ghi nhận 2.425 ca.
Trong đó 2.409 lây nhiễm trong cộng đồng sau khi nước này thực hiện chiến lược sống chung với COVID-19 kể từ ngày 1 tháng 11 vừa qua.
Tổng số ca mắc trên cả nước lên 385.831 ca, có 3.012 ca tử vong.
Tại châu Âu, làn sóng dịch COVID-19 ở Nga đang có dấu hiệu lây lan nhanh hơn.
Nhất kể từ giữa tháng 3 và gần đến những mức cao nhất từ tháng 1.
Số ca phải nhập viện đã tăng lên 3.295 ca, trong đó có 462 ca phải điều trị tích cực.
Tính đến ngày 9 tháng 11, Séc đã có 6,14 triệu người được tiêm chủng đủ vaccine trong tổng số 10,7 triệu dân.
Hungary thông báo ghi nhận 8.434 ca mắc mới COVID-19 trong 24 giờ qua, cao nhất kể từ đầu tháng 4 ở nước này.
Số ca nhập viện đã tăng lên 4.830 ca, trong đó có 463.
Ca phải điều trị tích cực. Số ca tử vong hiện là 31.619 ca kể từ đầu dịch.
Slovakia đã ghi nhận 7.055 ca nhiễm mới, mức theo ngày cao nhất kể từ khi dịch bùng phát hồi năm ngoái.
Đồng Nai, số ca mắc COVID-19 trong cộng đồng tăng cao.
Sáng ngày 11 tháng 11, thông tin từ Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai cho biết.
Trong ngày hôm qua, Đồng Nai ghi nhận 930 ca mắc COVID-19, nâng tổng số toàn tỉnh lên hơn 75.800 ca.
Về tình hình điều trị, hiện có 133 bệnh nhân covid mười chín đang được theo dõi, điều trị ở tầng ba.
Hơn 5.100 bệnh nhân đang điều trị ở tầng 2 và hơn 5.100 bệnh nhân đang được theo dõi điều trị ở tầng 1.
Đến nay, vẫn mới chỉ có hai địa phương triển khai cách ly F0 tại nhà là huyện Trảng Bom và thành phố Biên Hòa.
Với số lượng f đang theo dõi gần 1.400 ca.
Toàn tỉnh chỉ còn 35 khu cách ly tập trung đang hoạt động với công suất 8.400 giường bệnh.
Về tiêm phòng COVID-19 của Đồng Nai, đến nay.
Người tiêm mũi 2 đã đạt 81,9%. Số trẻ em từ 15 đến 17 tuổi đã được tiêm vaccine phòng COVID-19 gần 58.000 trẻ.
Đạt tỷ lệ 19,6 số trẻ từ 12 đến dưới 18 tuổi.
Bình Dương tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho học sinh lớp 9, thí điểm tiêm lớp 8 tại ba địa phương.
Tháng 11, các địa phương trên địa bàn tỉnh Bình Dương đồng loạt triển khai kế hoạch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Cho học sinh khối lớp 9 tại các trường trung học cơ sở trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời, thí điểm tiêm cho học sinh khối lớp 8 của thành phố Phủ Dầu Một, thị xã Bến Cát và thị xã Tân Uyên.
Trong đợt tiêm này, Bình Dương có 26.746 học sinh lớp 9 và 12.655 học sinh khối lớp 8.
Với tổng số liều vaccine Pfizer dự kiến tiêm là 39.401 liều.
Ngành y tế dự kiến hoàn thành đợt tiêm trong 2 ngày, ngày mười và ngày 11.
Ngày 12 tháng 11 tiêm vét cho những học sinh hoãn tiêm và bị bệnh nền.
Tính đến ngày mười tháng mười một, toàn tỉnh triển khai tiêm được 4 137 350 liều tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó có 76.221 liều vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Hàng loạt địa phương tăng ca mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Thường trực Sở Chỉ huy phòng dịch COVID-19 tỉnh Tây Ninh cho biết, trong ngày mười.
Số ca mắc covid mười chín trên địa bàn ghi nhận trong ngày lên tới 675 trường hợp.
Tăng 263 ca so với ngày chín tháng mười một.
Số ca mắc mới chủ yếu qua xét nghiệm sàng lọc, nhiều nhất ở thị xã Trảng Bàng.
Huyện Bến Cầu, Gò Dầu và hiện nay chưa truy vết được các trường hợp liên quan.
Theo thống kê, chỉ trong vòng một tuần, từ ngày ba đến ngày 9 tháng 11.
Toàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ghi nhận 806 ca mắc covid mười chín.
Chiếm gần 15% tổng số ca trong đợt dịch lần thứ tư kéo dài hơn 4 tháng qua tại tỉnh này.
Nếu trước đây, các ca mắc chủ yếu ghi nhận ở các khu cách ly hoặc khu phong tỏa.
Thì tuần qua ghi nhận phần lớn ở cộng đồng với tỷ lệ chiếm tới 53% số ca mắc mới.
An Giang ghi nhận 597 ca mắc COVID-19 trong ngày mười tháng 11, tăng 147 ca so với ngày
Tháng mười, trong đó ca cộng đồng rất cao 263 ca.
Tổng số mắc COVID-19 từ ngày 15 tháng 4 đến nay của tỉnh này là 15.681 ca, có 19 trường hợp tái dương tính. Ngày 10.
Tháng 11, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Trong vòng 24 giờ trên địa bàn tỉnh ghi nhận 234 ca mắc covid mới, trong đó có 130 ca ghi nhận trong cộng đồng.
Thành phố Cần Thơ ghi nhận 579 ca nhiễm SARS-CoV-2 mới, trong đó có 111 ca trong khu cách ly.
Số cách ly tại nhà là 173 ca và 169 ca cộng đồng trong ngày mười tháng.
Tổng số ca mắc covid mười chín ở Cần Thơ từ ngày 8 tháng 7 đến nay là 10.989 ca.
Đã điều trị khỏi 6 965 ca.
Cà Mau ghi nhận 180 ca mắc covid mới ngày 10 tháng 11, trong đó có 90 ca đang cách ly.
Ca trong khu phong tỏa và 76 ca trong cộng đồng.
Vĩnh Long ghi nhận 157 ca, trong đó có 45 trường hợp cộng đồng.
Ba trường hợp qua khám và sàng lọc tại cơ sở y tế.
55 trường hợp là F1 được cách ly tập trung trước đó.
và hai mươi bốn trường hợp xét nghiệm sàng lọc tại một công ty trong ngày mười mười một